Các hộ trên địa bàn xã Đồng Thắng, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa vô cùng lo lắng trước sự việc lúa bị chết hàng loạt.
Cụ thể, hơn 2 hecta lúa của 13 hộ nơi đây đã chết cháy khi phun thuốc trừ cỏ.
Trước đó, người dân đã phun lúa bằng thuốc Halo Super và Sifata 36 WP.
Chỉ sau một ngày, cỏ và lúa có hiện tượng úa vàng và chết cháy.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Triệu Sơn đã thành lập đoàn kiểm tra và nhận định.
Hai loại thuốc trên nằm trong danh mục được phép mua bán, sử dụng tại Việt Nam và đồng thời thuốc vẫn còn thời hạn sử dụng.
Trạm bảo vệ thực vật đã lấy mẫu thuốc, bao bì, nhãn mác gửi đi giám định nhưng chưa có kết luận.
Được biết, nhà phân phối thuốc bảo vệ thực vật kể trên đã đề nghị phương án hỗ trợ 700.000 đồng trên một sào lúa bị chết.